Và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, chiều 28 tháng 9, tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đã làm việc trực tuyến với tp hcm, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Tây Nguyên.
Về việc chuẩn bị nới lỏng giãn cách xã hội sau ngày 30 tháng 9. Mời quý vị cùng theo dõi.
Dự buổi làm việc có Thượng tướng Võ Minh Lương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19 tại tp hcm và các tỉnh phía Nam, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Tại buổi làm việc, các ý kiến cơ bản thống nhất về việc cần thiết nới lỏng giãn cách xã hội.
Tại tp hcm và khu vực phía Nam và cho rằng các địa phương cơ bản kiểm soát được dịch.
Yêu cầu nới lỏng giãn cách để phục hồi phát triển kinh tế, ổn định đời sống người dân lúc này là điều tất yếu khách quan.
Tuy nhiên, việc người dân di chuyển giữa các tỉnh, thành phố với nhau vẫn còn tiềm ẩn mối nguy hiểm lây lan dịch bệnh.
Bởi tỷ lệ tiêm vaccine ở các tỉnh là còn thấp.
Các ý kiến tại hội nghị đề nghị Thủ tướng cho phép tiếp tục giữ cơ chế kiểm soát người ra vào tp hcm.
Và kiểm soát việc đi lại giữa các tỉnh thành phố như hiện nay.
Cá biệt những trường hợp thực sự cần thiết phải về quê thì các tỉnh phải phối hợp với tp hcm tổ chức đưa đón người dân một cách chú đáo.
Lãnh đạo tp hcm mong người dân các địa phương ở lại thành phố, tránh việc đem cái khó về quê hương.
Sớm khôi phục lại sản xuất để đưa cuộc sống ở thành phố trở lại bình thường mới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhất trí với ý kiến của các địa phương, nhấn mạnh.
Để đảm bảo cho người lao động ở lại tp hcm làm việc thì thành phố cần chuẩn bị đồng bộ.
Tạo điều kiện về việc làm, vaccine, chỗ ở cho người lao động.
Các phương án đón công nhân từ các địa phương về thành phố phải đảm bảo an toàn.
Tạo điều kiện tốt nhất để người lao động được tiêm vaccine.
Phải kiểm soát chặt chẽ, không để người dân tụ tập di chuyển tự do.
Bộ Y tế cần tham mưu với chính phủ về việc phân bổ vaccine cho tp hcm.
Và các tỉnh lân cận để đảm bảo tiêm phủ vaccine miễn dịch trong cộng đồng.
Sớm xanh hóa các địa phương để đem lại cuộc sống bình thường mới cho người dân.
Tiếp tục kiểm soát chặt tại các chốt ra vào tp hcm, không để các ca f lọt vào.
Tránh trường hợp người dân tự phát đi lại về các địa phương.
Người dân thuộc về địa bàn nào thì địa phương đó phải phối hợp với các bên.
Để giải quyết, xét nghiệm và đưa đi cách ly.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh luôn ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới.
Từ 4 đến 5 ca trên một ngày.
Theo Cổng thông tin COVID-19 Tp hcm, ngày 25 tháng 9,
Phố có 4.050 ca mắc mới.
Ngày 26 tháng 9 là 5.121 ca và ngày 27 tháng 9 ghi nhận 4.135 bệnh nhân mới.
Nhưng trong ngày 28 tháng 9, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh chỉ ghi nhận 377 ca mắc mới.
Nhiều người thắc mắc vì sao số ca mắc mới tại tp hcm đã giảm đột ngột.
Thực tế không phải như vậy.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, trong 24 giờ.
Từ 17 h ngày 27 tháng 9 đến 17 h ngày 28.

Thực hiện xét nghiệm tầm soát cộng đồng bằng kỹ thuật test nhanh kháng nguyên tại vùng nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Kết quả ghi nhận 3.417 ca dương tính với SARS cov hai.
Như vậy, cộng gộp số ca xét nghiệm bằng PCR và test nhanh kháng nguyên.
Thì tổng số ca dương tính SARS-CoV-2 tại tp hcm của ngày 28 tháng 9 là 3.794 người.
Nhìn vào con số 3.794 ca này cho thấy số người dương tính mới ghi nhận tại thành phố ngày 28 tháng 9 giảm 340 ca so với ngày 27 tháng 9.
Và giảm so với 3 ngày trước đó.
Sở dĩ Bộ Y tế công bố tp hcm chỉ ghi nhận 377 ca covid mười chín trong ngày 28 tháng 9 là do chỉ tính số ca xét nghiệm bằng phương pháp PCR.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu, về nguyên tắc Bộ Y tế chỉ công bố số ca mắc mới gắn mã số bệnh nhân quốc gia.
Đối với F đã xét nghiệm khẳng định bằng PCR.
Theo quy định của Bộ Y tế, để xác định một trường hợp là F cần xác định bằng xét nghiệm PCR để gắn mã số.
Nhanh có thể xác định dương tính nhưng hạn chế là làm độ nhạy và đặc hiệu không cao, ông Châu cho biết.
Ngoài ra thì công tác phòng chống dịch tại tp hcm đã có nhiều tín hiệu tích cực.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, ngày 27 tháng 9, tp hcm có 2.674 bệnh nhân nhập viện, 3.131 bệnh nhân xuất viện và có 131 ca tử vong.
Đây là ngày thứ hai liên tiếp thành phố có số bệnh nhân nhập viện thấp hơn số bệnh nhân xuất viện.
Số bệnh nhân đang thở máy cũng liên tục giảm.
Từ ngày 6 tháng 9 tới nay, hiện chỉ còn 1.793 ca và 22 bệnh nhân đang phải can thiệp ECMO.
Tim phổi nhân tạo. Theo HCDC, trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng 376.171 ca COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.